Vâng, không hiểu vì lý do gì mà một nam thanh niên đã lăn một cục bê tông ra giữa đường khiến cho một người đi xe máy tông phải, gây nên một vụ tai nạn nghiêm trọng.
Nhiều cư dân mạng đã bày tỏ sự bức xúc với hành động vô ý thức của nam thanh niên này.
Sự việc xảy ra vào sáng sáng ngày 30 tháng 5 và được camera giám sát ghi lại cho thấy một nam thanh niên đã lăn một khối bê tông ra giữa đường rồi bỏ đi.
Khoảng 15 phút sau, một thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao tông vào khối bê tông này khiến cho cả người và xe văng về phía trước và trượt.
Một đoạn dài trên đường.